Sau hơn 2 ngày tập trung khắc phục hậu quả bão số 5 gây ra trên hệ thống điện.
Đến trưa ngày hôm qua mùng 2 tháng 11, tỉnh Bình Định đã cơ bản hoàn thành công tác này.
Tại các vị trí bị bão gây thiệt hại nặng.
Thiệt hại nặng nhất là tuyến đường dây 22 kV có tới 28 trụ điện bị gãy.
Chiếm gần một nửa tổng số trụ điện cao áp bị hư hỏng trong toàn tỉnh.
Trước tình hình trên, một số công ty điện lực trong khu vực như Khánh Hòa, Phú Yên, Gia Lai.
Đã cử lực lượng đến hỗ trợ điện lực Bình Định khắc phục sự cố nghiêm trọng nhất từ trước tới nay.
Theo báo cáo mới nhất của công ty điện lực Bình Định.
Bão số 5 đã gây thiệt hại ước tính gần 12 tỷ đồng trên hệ thống điện trong toàn tỉnh.
Làm mất điện 368 trạm biến áp, gây ảnh hưởng trên 35.000 khách hàng sử dụng điện.